Thời điểm kiểm tra, bên trong quán có hàng chục dân chơi gồm cả nam và nữ đang nhún nhảy theo điệu nhạc cực lớn ở quán bar.
Phát hiện lực lượng công an, nhóm dân chơi đã tìm cách tháo chạy ra ngoài nhưng bị chốt chặn.
Qua kiểm tra có 24 người dương tính với ma túy.
Trước đó vài tháng cũng tại vũ trường này, đoàn kiểm tra của công an tỉnh đã phát hiện 23 người dương tính với ma túy.
Chủ của cơ sở vũ trường Oasis đã bị xử phạt 40 triệu đồng với hành vi hoạt động quá giờ và để người khác lợi dụng sử dụng chất ma túy trong khu vực mình quản lý.
Thưa quý vị, liên quan đến tội phạm hoạt động tín dụng đen.
Thời gian qua, Công an tỉnh Đắk Lắk đã đồng loạt ra quân triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Triệt xóa, làm tan rã hàng chục băng nhóm tổ chức hoạt động tín dụng đen cho vay với lãi suất cắt cổ trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen trên địa bàn tỉnh thường núp bóng các doanh nghiệp, các tiệm cầm đồ.
Chúng sẵn sàng đe dọa con nợ và hành xử theo kiểu côn đồ, xã hội đen khi con nợ không trả tiền đúng hạn.
Hoạt động của các nhóm tội phạm này đã gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội, gây bất an cho quần chúng nhân dân. Tại vì nghĩ là vay ngân hàng thì lại có một thời gian. Rồi cái thứ hai nữa vậy có đủ giấy tờ thế chấp thế này thế kia nên mới đi vay được cái số tiền ngân hàng. Nghĩ là vay thế này thì nó nhanh hơn, rồi có tiền rồi nhanh.
Quyết công việc. Gọi 30 phút nó tới nhà ngay ạ. Rồi xong rồi nó xuống nhà thì 30 phút nó làm giấy tờ thì giao tiền thôi. Không có cái gì hết. Rồi đến ngày ngày đi lấy nợ thì không có tiền trả hoặc là trễ một ngày thì nó dọa đòi chém giết hoặc là chặt gần chặt cổ vậy đó. Quá trình điều tra, Công an tỉnh Đắk Lắk còn làm rõ.
Ngoài một số người dân tìm đến các nhóm tín dụng đen để vay tiền vì mục đích mưu sinh.
Thì có rất nhiều người vay với mục đích cá độ bóng đá, hoạt động cờ bạc và nhiều hoạt động vi phạm pháp luật khác.
Lực lượng công an cũng khuyến cáo người dân cần cẩn trọng với loại hình cho vay này.
Khi cần nên liên hệ các ngân hàng hoặc các cơ sở tín dụng có uy tín.
Từ cái thực trạng tín dụng đen như trên.
Thì công an tỉnh chúng tôi khuyến cáo đối với người dân.
Chúng ta phải hết sức thận trọng, tỉnh táo.
Và khi đã có nhu cầu vay tiền thì đề nghị bà con liên hệ đến các cơ sở tín dụng hợp pháp của nhà nước.
Như là ngân hàng, các tổ chức tín dụng cho vay hợp pháp.
Của nhà nước, tránh mắc vào cái bẫy tín dụng đen.
Và lâm vào cái cảnh kinh tế khó khăn cùng quẫn thì rất là không nên.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố điều tra 3 vụ.
Triệt xóa làm tan giã 53 nhóm với hơn 150 đối tượng và nhiều đối tượng hoạt động riêng lẻ.
Hàng chục cơ sở kinh doanh liên quan đến tín dụng đen.
Trong đó có những nhóm cho vay lãi suất lên đến 360% một năm.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Đúng vào giờ cao điểm.
Hàng loạt chiếc xe đang dừng đèn đỏ tại một ngã ba ở trung tâm thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Thì một chiếc xe con đã tông từ phía sau khiến cho nhiều người phải nhập viện.
Vụ tai nạn này xảy ra vào khoảng 6 giờ 40 phút sáng ngày hôm nay.
Tại ngã ba Hoa Lư, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
vào thời điểm này chiếc xe con mang biển số tám mươi một a mười sáu nghìn chín trăm bảy mươi một
Lưu thông từ hướng đường Phạm Văn Đồng đã tông vào 5 chiếc xe máy đang dừng đèn đỏ.
Không dừng lửa lại.
Ở đó, chiếc xe này tiếp tục lao tới phía trước với tốc độ cao.
Băng qua ngã ba và tông vào đuôi của chiếc xe ô tô 81A.
Đẩy chiếc xe này lật nghiêng.
Chiếc xe ô tô con gây tai nạn chỉ dừng lại khi tông vào bồn cây trong lề đường.
Và làm gãy một chiếc cột điện.
Bước đầu xác định có 6 người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Nhiều người khác bị chảy xước.
Chiếc xe gây tai nạn bị hư hỏng nặng phần đầu.
Năm chiếc xe máy cũng bị hư hỏng.
Ngay sau vụ tai nạn, các cơ quan chức năng của thành phố Pleiku đã nhanh chóng đến hiện trường.
Điều tiết giao thông và điều tra làm rõ vụ việc.
Tiếp theo sẽ là tiểu mục Nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Tình trạng các xe ô tô, xe khách dừng đỗ đón trả khách tự phát xuất hiện ngày càng nhiều.
Đặc biệt là vào giờ cao điểm gây ủng tắc và nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông.
Trên nhiều tuyến đường tại tp hcm không khó để bắt gặp cảnh.
Nhiều xe ô tô, taxi, xe khách bất ngờ rẽ ngang dừng đón khách.
Hoặc những đoạn đường mặc dù đã có biển cấm đổ xe nhưng các loại xe này vẫn đổ đón khách.
Đặc biệt là tại các khu vực cửa ngõ, tuyến đường cao tốc.
Xe đổ thành hàng dài vào giờ cao điểm gây ủng tắc giao thông và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các quận.
Quyện đề nghị kiểm tra xử lý chấn chỉnh hoạt động kinh doanh vận tải hành khách bằng ô tô.
Hiện trên địa bàn thành phố có 108 điểm, tăng 25 điểm so với cuối năm 2019.
Hoạt động đón trả khách tự phát thường xuất hiện ở trước trụ sở hoặc trong khuôn viên trụ sở.
Khu vực cây xăng, tuyến đường, bãi xe.
Nhằm khắc phục thực trạng này, các cơ quan chức năng phối hợp địa phương thường xuyên kiểm tra.
Đề xuất lắp đặt các loại biển báo cấm tại các vị trí hoạt động gây mất trật tự an toàn giao thông.
Rà soát mục đích sử dụng đất đối với các điểm đón trả khách trong khuôn viên, địa điểm kinh doanh.
Kiểm tra xem xét chặt chẽ phương án phòng cháy chữa cháy, an ninh trật tự.
Vệ sinh môi trường và an toàn giao thông đối với những điểm tập trung đông hành khách.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã thành lập các đoàn để kiểm tra hiện trường.
Đối với các công trình dự án trọng điểm đang thi công nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Vệ sinh môi trường, hệ thống biển báo, rào chắn và tiến hành xử phạt nhiều trường hợp vi phạm.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải đã tăng cường triển khai công tác phối hợp.
Với các đơn vị ngành chức năng tiến hành rà soát, kiểm soát, xử lý khắc phục các vấn đề.
Về hệ thống hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng giao thông, báo hiệu đường bộ nhằm tăng cường đảm bảo an toàn giao thông.
Cho người tham gia giao thông trên các tuyến đường đang khai thác trong mùa mưa bão năm 2019.
Bên cạnh đó, phối hợp rà soát, khắc phục hệ thống biển báo, các bất cập của hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Giao thông đường bộ nhằm tiếp tục thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Kéo giảm tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố.
Qua kiểm tra rà soát, thanh tra sở đã phát hiện và xử lý gần 450 vụ vi phạm.
Xử phạt số tiền hơn 2 tỷ 400 triệu đồng.
Bên cạnh đó, tính đến cuối tháng 5, trên địa bàn thành phố có tổng cộng 143 vị trí rào chắn.
Trên 55 tuyến đường để phục vụ thi công các công trình dự án.
Trong 6 tháng cuối năm, thanh tra Sở Giao thông tiếp tục triển khai đoàn kiểm tra.
Đối với các công trình dự án đang thi công trên đường bộ nhằm đảm bảo an toàn giao thông, vệ sinh môi trường.
Trong 6 tháng đầu năm, lượng thịt heo nhập về Việt Nam qua các cảng của thành phố Hồ Chí Minh tăng gần 4 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Dự kiến lượng thịt nhập khẩu về cũng sẽ tăng cao bởi vì tình hình dịch tả heo châu Phi còn đang diễn ra hết sức phức tạp.
Thông tin từ Cục Hải quan tp Hcm cho biết, lượng thịt heo nhập khẩu qua các cảng của thành phố trong 6 tháng đầu năm.
Tính đến ngày 19 tháng 6 đã tăng vọt gấp gần 4 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Ước tính các doanh nghiệp đã chi gần 7 triệu đô la Mỹ để nhập thịt heo nhập khẩu với khoảng 4.000 tấn thịt dạng đông lạnh.
Trong khi 6 tháng đầu năm 2018, chỉ có khoảng 1.000 tấn thịt được làm thủ tục thông quan, giá trị xấp xỉ 2 triệu đô la Mỹ bởi bối cảnh dịch tả heo châu Phi lan rộng tại miền Bắc.
Lo ngại về sự an toàn của nguồn thịt heo trong nước, nhiều công ty chế biến thực phẩm, các bếp ăn công nghiệp, trường học và người tiêu dùng đã chuyển qua sử dụng thịt heo nhập khẩu.
Một doanh nghiệp kinh doanh thực phẩm tại tp hcm cho biết, phần lớn thịt heo nhập về để bán cho các công ty đưa vào chế biến thực phẩm và bếp ăn công nghiệp.
Ít bán lẻ ra ngoài thị trường, nếu có là thịt heo đặc sản hay thịt heo cao cấp.
Theo Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai cho biết, nhập khẩu ồ ạt thịt heo sẽ gây khó cho ngành chăn nuôi trong nước.
Trong khi chất lượng thịt nhập khẩu cũng là vấn đề vì có loại giá về cảng tp hcm chỉ xấp xỉ 30.000 đồng một kg, thấp hơn cả giá heo hơi trong nước.
Dự kiến nhập khẩu thịt heo để phục vụ cho thị trường trong nước sẽ còn tăng mạnh do dịch bệnh.
Các tháng cuối năm và đầu năm 2020 cần có lượng thịt bổ sung cho thị trường bởi thịt heo chiếm tới 70% tổng lượng thịt tiêu thụ của người Việt Nam.
Thưa quý vị, trong dịp hè, nhiều nơi ở thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức các hoạt động dạy trẻ ý thức bảo vệ môi trường.
Bằng cách là thu gom rác thải nhựa và hướng dẫn tái chế đồ chơi từ nhựa thành những tác phẩm nghệ thuật thu hút sự quan tâm của trẻ lẫn phụ huynh.
Vừa được chơi, vừa được học, lại vừa được sáng tạo là mối quan tâm và cũng là nhu cầu thiết yếu của các bậc phụ huynh dành cho trẻ trong dịp hè.
Chính vì vậy, việc lồng ghép ý thức bảo vệ môi trường trong hoạt động sáng tạo đồ chơi từ vật phẩm tái chế.
Được cả phụ huynh, giáo viên lẫn trẻ tỏ ra thích thú, không chỉ giúp trẻ phát triển toàn diện.
Và được trang bị đầy đủ kiến thức hiểu biết về môi trường và cách thức để bảo vệ môi trường.
Làm cho mùa hè của trẻ trở nên ý nghĩa và thú vị hơn.
Thì con được làm đồ dùng tái chế để con được chơi. Sau này thì con về nhà con cũng bắt chước các cô chú làm theo.
Cái hoạt động mà cho học sinh gom những cái rác thải tại nhà, rác sinh hoạt tại nhà.
Từ những cái chai nhựa hay giấy tờ rồi các con đến những cái điểm thu gom thì cũng rất là ý nghĩa.
Thứ nhất là để cho các con ý thức được việc là bảo vệ môi trường, không có xả rác lung tung.
Thứ hai là các con sẽ hình dung ra được là những cái đồ vật đó có thể tái chế, tái sử dụng lại được.
Thay vì chúng ta thải ra môi trường rất là khó phân hủy.
Ban đầu thì sẽ là một cái phong trào mình kêu gọi học trò, nhưng mà lâu dần thì nó sẽ hình thành.
Cái ý thức cho các con và các con sẽ lan tỏa cái việc đó đến ngay từ gia đình mình.
Những vỏ chai nhựa, ống hút, bình nước nhựa, v v được thu gom qua bàn tay khéo léo của các bé.
Được phủ lên những màu sắc rực rỡ, dần hình thành nên những tác phẩm nghệ thuật thú vị và đầy sáng tạo.
Giáo dục sớm ý thức bảo vệ môi trường thông qua việc tái chế đồ chơi không chỉ giúp con trẻ.
Có những khái niệm ban đầu về môi trường sống, đồng thời biết cách sống tích cực với môi trường.
Nhằm đảm bảo sự phát triển lành mạnh của cơ thể và trí tuệ.
Rác thải nhựa và ô nhiễm trắng, đấy là những cái vấn nạn mà lớn nhất hiện nay đang xảy ra.
Thực ra thì đã là thói quen thì cái việc thay đổi nó cũng rất là khó.
Để làm được việc đấy thì các cô chú ở đây phải kêu gọi từ những hành vi nhỏ nhất.
Tức là nộp rác thải nhựa đến và cùng làm ra từ rác thải nhựa này.
Trở thành những sản phẩm ngoài cái vui chơi giải trí.
Ngoài cái học tập và hiểu được về giá trị, về hành động thì nó cũng là một cái nhân văn.
Theo xếp hạng, lượng rác thải nhựa do Nhật Bản ước tính năm 2000.
Việt Nam hiện đang đứng thứ tư trên thế giới với mỗi năm có khoảng 730.000 tấn rác thải nhựa ra biển.
Chính vì vậy, để chung tay giảm thiểu rác thải nhựa và ô nhiễm trắng.
Bên cạnh việc tuyên truyền ý thức bảo vệ môi trường.
Việc dạy trẻ sự sáng tạo đồ chơi từ những vật liệu tái chế.
Giúp đem lại một mùa hè ý nghĩa và thú vị cho trẻ.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 6 tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn năm 2018, triển khai nhiệm vụ thời gian tới.
Hội nghị do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Đến các cấp có kết nối trực tuyến ở địa phương.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Lãnh đạo một số bộ ngành và 63 tỉnh thành phố, 577 các huyện quận, 664.
Xã với tổng số đại biểu là hơn 28.000 người.
Do tác động của biến đổi khí hậu, nước biển dâng, thiên tai có diễn biến bất thường.
Cực đoan hơn cả về cường độ, thời gian, địa điểm xuất hiện và trái quy luật.
Từ đầu năm 2019 đến nay, trên cả nước đã xảy ra 12 loại hình thiên tai.
Làm 23.
Người chết và mất tích. Tổng thiệt hại về kinh tế ước tính trên 337 tỷ đồng.
Về công tác phòng chống thiên tai thời gian tới, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nguyễn Xuân Cường cho biết sẽ xây dựng trung tâm điều hành phòng chống thiên tai quốc gia.
Vào cuối năm 2019, xây dựng đề án tổng thể phòng chống thiên tai các khu vực.
Miền núi phía Bắc, miền Trung Tây Nguyên.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo tập trung vào 9 nhóm nhiệm vụ chính.
Trong đó, nhiệm vụ trọng tâm là khẩn trương kiện toàn cơ quan chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bên cạnh đó, rà soát và cập nhật phương án phòng chống thiên tai tránh bị động.
Lúng túng khi tình huống xấu xảy ra, đồng thời tiếp tục tuyên truyền nâng cao nhận thức phòng chống thiên tai.
Qua diễn tập, tập huấn cho người dân và cộng đồng.
Ngày hôm qua 19 tháng 6, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đã nêu kiến nghị tập trung vào các vấn đề.
Xử lý rác thải tại khu vực trung chuyển trên địa bàn xã Dị Chế nhằm đảm bảo vệ sinh môi trường cho những hộ dân xung quanh.
Bày tỏ quan ngại trước tình trạng mất an toàn giao thông hiện nay.
Cử tri xã Nhật Tân kiến nghị lực lượng công an tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, đặc biệt với các lái xe.
Cử tri đề nghị tăng mức phụ cấp cho cán bộ thôn nhằm thu hút người trẻ tuổi, tạo nguồn cán bộ cho cơ sở.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, Thứ trưởng Lê Quý Vương chúc mừng những kết quả tích cực của huyện Tiên Lữ nói riêng.
Và tỉnh Hưng Yên nói chung đã đạt được, nhất là kết quả xây dựng nông thôn mới đã tạo sự thay đổi lớn trong mỗi làng quê.
Cùng với sự phát triển kinh tế xã hội, Thứ trưởng Lê Quý Vương đồng tình với cử tri về việc cần phải xử lý ngay từng bước trong công tác vệ sinh môi trường.
Thời gian qua, tình trạng tai nạn giao thông xảy ra khá nghiêm trọng.
Năm yếu tố cần được đảm bảo để giảm thiểu tình trạng mất an toàn giao thông đó là.
Người tham gia giao thông, phương tiện, hạ tầng kỹ thuật, tổ chức giao thông, pháp luật an toàn giao thông được đồng chí Thứ trưởng nêu rõ.
Bộ Công an đang báo cáo với Chính phủ, đề xuất với Quốc hội cho xây dựng luật về trật tự an toàn giao thông để có chế tài xử lý trong từng tình huống cụ thể.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Lê Quý Vương thông báo đến cử tri một số nét chính về tình hình chung của thế giới và khu vực.
Chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế đất nước và các vấn đề liên quan đến công tác công an.
Tập trung đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy, tội phạm có tổ chức, nhất là nhóm thanh niên côn đồ.
Giải quyết triệt để tín dụng đen, xử lý hoạt động có tính chất dâm ô liên quan đến trẻ em, phụ nữ.
Hôm nay tại trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 2 đã diễn ra hội nghị tổng kết 40 năm đào tạo bồi dưỡng cán bộ công an.
Cho Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia từ năm 1979 đến năm 2000.
Đoàn đại biểu Campuchia có ngài Chăn Yên, Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Ngài Im Hen, Tổng lãnh sự quán Vương quốc Campuchia tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về phía Bộ Công an Việt Nam có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tham dự hội nghị.
Sau năm 1975, cả đất nước Campuchia rơi vào thảm họa diệt chủng tàn khốc.
Trong bối cảnh đó có sự đóng góp của Bộ Công an Việt Nam vào sứ mệnh lịch sử vẻ vang.
Trong cuộc phản công tự vệ bảo vệ đất nước và tình nghĩa quốc tế vẹn toàn trong sáng thủy chung.
Và ý chí của một dân tộc kiên cường đã bước qua mọi khó khăn thử thách.
Để khẳng định trước thế giới quyền bảo vệ Tổ quốc khi bị xâm lăng và hoàn thành nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Bên cạnh đó, việc phối hợp đào tạo cán bộ công an cho Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Ngày 16 tháng 1 năm 1979, Bộ Nội vụ Việt Nam đã quyết định thành lập.
Trường đào tạo bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ cho cán bộ an ninh K, gọi tắt là trường 179.
Với nhiệm vụ tổ chức đào tạo, bồi dưỡng chính trị nghiệp vụ, văn hóa, võ thuật cho cán bộ an ninh Campuchia. Chặng đường dài gần nửa thế kỷ, 12 trường công an đã đào tạo 345 khóa trên 10.000 học sinh, học viên qua các cái hình thức đào.
Hiểm mờ ám được đông đảo khán giả đón nhận. Tác phẩm này còn.
Được Hội đồng Giải báo chí quốc gia đánh giá cao và nhận giải A tại Giải báo chí quốc gia lần thứ 13. Khi làm cái đề tài này thì chúng tôi có tiếp cận.
Và chúng tôi được biết rằng là ở trên mạng xã hội.
Có rất nhiều các cái diễn đàn dành cho các bệnh nhân ung thư.
Bởi vì là cái số lượng người bị ung thư ở Việt Nam quá lớn.
Thì họ đưa lên tất cả các diễn đàn.
Và mọi người cũng vào chia sẻ rất là nhiều.
Tôi nghĩ rằng là cái đấy là cái giá trị nhất.
Tức là chúng tôi đã gửi được một cái thông điệp.
Ý nghĩa từ cái chương trình này.
Đấy là hãy tỉnh táo.
Nhất có thể.
Antv không phải là cái đơn vị mà đầu tiên phát hiện ra đề tài này.
Nhưng chúng tôi họp và cũng trao đổi với anh chị em là.
Chúng ta đi đến cùng đề tài.
Thế thì cái quyết tâm ở đây là quyết tâm chung.
Từ lãnh đạo cục, lãnh đạo kênh cho đến là nhóm thực hiện.
Khi thực hiện tác phẩm bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Nhà báo Cao Hồng đã chọn cách tiếp cận gần gũi với độc giả.
Bằng việc giải đáp.
Những thắc mắc trước khi luật an ninh mạng có hiệu lực.
Cũng như nhiều đồng nghiệp khác.
Chị luôn mong muốn những tác phẩm báo chí của mình.
Được góp phần tuyên truyền chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Xây dựng xã hội phát triển văn minh và được bạn đọc đón nhận.
Trong các bài viết mình cũng đặt ra vấn đề.
Và đưa ra những cái vấn đề mà nó rất là gần với đời sống.
Ví dụ như là khi luật an ninh mạng mà ra đời.
Thì nó có cản trở cái quyền tự do ngôn luận hay không?
Rồi người bán hàng kinh doanh.
Online có được kinh doanh hay không.
Hay là có tạo ra cái sự công bằng cho các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Và các doanh nghiệp lớn về công nghệ.
Khi tham gia cái môi trường mạng ở Việt Nam hay không.
Thì đấy, quá trình mà tiếp cận thì mình đều nhận được những cái câu trả lời.
Là có những không như là cái người ta đồn đại.
Trong số 147 tác phẩm được chọn vào chung khảo lần này.
Hội đồng giải báo chí quốc gia lần thứ mười ba.
Đã chọn được 106.

Gồm 6 giải A, 24 giải B, 42 giải C và 34 giải khuyến khích.
Nhiều tác phẩm được thể hiện bài bản công phu chuyên nghiệp.
Mang tính phát hiện và phản biện tốt.
Đi đến tận cùng vấn đề.
Có hiệu quả xã hội mạnh mẽ tích cực.
Và có sức ảnh hưởng lan tỏa cao.
Các cái tác phẩm viết về phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực, lãng phí, phê phán, phản biện những mặt trái của xã hội.
Hay là đấu tranh chống những cái luận điệu sai trái xuyên tạc.
Khoảng hơn 60% tác phẩm được vào chung khảo.
Là thuộc cái mảng đó.
Trong đó là có rất nhiều tác phẩm.
Tính chiến đấu rất cao của bên ngành công an.
Của Liên chi hội Bộ Công an và các báo công an ở các địa phương.
Đấy là điểm rất tốt.
Qua các năm tổ chức giải báo chí quốc gia.
Thể loại báo chí mà Liên tri hội Nhà báo Bộ Công an.
Đạt nhiều giải nhất là phóng sự điều tra.
Đây là thể loại khó.
Đòi hỏi thực hiện công phu kỹ lưỡng.
Cần nhiều phóng viên tham gia.
Và mất nhiều thời gian.

Từ thực tế và thế mạnh đó của mình.
Báo chí Công an Nhân dân góp phần khẳng định.
Vai trò và tầm quan trọng của báo chí nói chung.
Và báo chí Công an Nhân dân nói riêng.
Trong đời sống chính trị xã hội của đất nước.